Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Liên quan đến vụ hai phạm nhân bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà ở Hà Tĩnh vào sáng ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng tiếp tục triển khai các biện pháp.
Huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng bốn chú chó nghiệp vụ vào rừng truy bắt.
Khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở.
Hai phạm nhân Phan Công Thành sinh năm 1987, xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà.
Và Nguyễn Đắc Hoàng sinh năm 1984, xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn khỏi trại giam.
Ban giám thị trại giam Xuân Hà đã thông tin cho các lực lượng chức năng, người dân.
Biết để phòng phối hợp truy bắt.
Lệnh truy nã nêu rõ bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho trại giam Xuân Hà.
Địa chỉ xã Lưu Vĩnh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.

Ngày hôm nay, Công an huyện Kim Sơn cho biết đã xác định nguyên nhân ban đầu của vụ nổ.
Tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đồng thời xác định được hai người chết, một người bị thương.
theo kết quả xác minh giữa tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba

Linh chú tại huyện Kim Sơn thuê nhà bỏ không của ông gia đình.
Ông Trần Văn Chính ở xã Văn Hải, huyện Kim Sơn để ở.
Và đặt mua thuốc pháo, dây cháy chậm và vỏ pháo trên mạng.
Để chế tạo pháo nổ bán kiếm tiền.
Linh đã thuê chị Mai Thị Sang và Lương Thị Giang.
Làm công việc lắp ráp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo nổ.
Đóng gói đơn hàng để bán cho khách.
Khoảng 17 h ngày bảy tháng 12, khi Linh đang làm việc trong phòng ngủ.
Thì gian bếp phát nổ.
Linh chạy ra kiểm tra và xác định hai người phụ nữ trên đã tử vong.
Thời điểm xảy ra vụ việc có cháu, con của chị Giang ở đó.
May mắn cháu chỉ bị xây sát nhẹ.
Theo kết quả khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng công an phát hiện xung quanh khu vực có nhiều dấu vết đồ vật.
Nghi là dụng cụ chế phẩm để chế tạo pháo nổ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn.
Đã có quyết định tạm giữ Nguyễn Văn Linh.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ cháy 11 tàu cá.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sửa chữa và đóng tàu Phan Thiết.
Phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vào sáng ngày hôm nay, các chủ phương tiện cho biết.
Mỗi chiếc tàu có giá trị khoảng 3,5 tỷ đồng.
Công an thành phố Phan Thiết xác định 14 h 30 phút ngày bảy tháng 12.
Nhóm thợ sửa chữa tàu của công ty trách nhiệm hữu hạn sửa chữa đóng tàu Phan Thiết.
Đang sửa chữa hàn pô trên mạn trái của tàu do ông Nguyễn Thanh Trường làm chủ.
Đã để tia lửa hàn bắn vào đầu máy dưới sàn dẫn đến cháy.
Hai người có mặt là anh Hàn Phi Hổ và anh Nguyễn Duy Tân.
Đã lấy nước tạt vào, sau đó dùng vòi nước xịt nhưng lửa không tắt.
Thời điểm cháy có gió lớn nên lửa bùng cháy mạnh và lan sang nhiều tàu khác.
Sau 4 giờ nỗ lực của hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, bộ đội biên phòng, bộ chỉ huy quân sự tỉnh.
Thì ngọn lửa đã được dập tắt.
Qua kiểm đếm thì 11 tàu đã bị cháy hư hỏng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, công ty sửa chữa đóng tàu Phan Thiết có 30 tàu neo đậu.
Đối tượng Trần Nguyễn Mỹ Linh sinh năm 1999, trú tại huyện Diên Khánh của tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bị bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hành chính một căn trọ ở thôn Quảng Hội 1, xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện người thuê phòng trọ là Trần Nguyễn Mỹ Linh.
Đang tàng trữ trái phép.
Một viên nén màu vàng, có 20 túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua đấu tranh bước đầu, Linh khai nhận số viên nén nói trên là thuốc lắc.
Còn tinh thể màu trắng trong các bịch ni lông là ma túy khay.
Linh chia nhỏ để bán cho người sử dụng để kiếm lời.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
phối hợp với đội quản lý thị trường số hai mươi bốn đã phát hiện một kho hàng

Địa bàn huyện có số lượng lớn bình chứa khí N2O và các máy móc dùng để san chiết trái phép.
Luôn đóng chặt cửa, nằm sâu trong ngõ cụt, chỉ có một đường ra vào duy nhất.
Không hoạt động sản xuất, tuy nhiên được gắn rất nhiều camera theo dõi bên ngoài.
Nắm bắt tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức.
Đã phát hiện đây thực chất là kho chuyên san chiết khí cười N2O trái phép số lượng lớn.
Đối với cơ sở sang chiết.
Cái khí cười này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả trinh sát địa bàn và các cái đơn vị tại địa phương.
Các cái cơ sở sang chiết bóng cười nói chung và đối với cơ sở riêng này thì họ hoạt động rất là tinh vi.
Suốt ngày đóng cửa và lắp rất nhiều camera.
Đường vào cái khu này thì rất là vắng và họ luôn luôn là đóng cửa và có cái sự phòng bị đối với cơ quan chức năng.
Cho nên là rất là khó theo dõi và nắm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành phát hiện ông Trương Nho Hà.
Chủ cơ sở cùng một số nhân viên đang dùng máy nén khí để thực hiện hành vi san chiết khí N2O.
Từ bình khí to sang bình khí nhỏ với mục đích để bán.
Đồng thời ông này cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy phép sản xuất kinh doanh hóa chất hạn chế kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Tôi nhập về với số lượng.
năm sáu triệu một bình
Sang chiết ra những cái bình lẻ.
Tôi đi đổ quanh Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Tôi nhập ở trên.
Lấy địa chỉ ở trên mạng.
Chỗ công ty này nó tự đem đến địa chỉ này.
Nó trở về kho này.
Thì mình có trách nhiệm.
Chiết ra các cái bình bé này.
Mỗi lần nhập.

Mình bán buôn thì với giá 200.000 một cân.
Còn bán lẻ.
Bán lẻ thì cái đấy thì lại tùy.
Nó cứ dao động khoảng từ 3 đến 500 nghìn.
Bắt đầu làm.
Chiết ra các bình bé này tối.
Tối mới đi giao.
Là có những người.
Thì tới lấy, có những người.
Thì mình lại phải cho địa chỉ.
Xong mình giao tận nơi.
Nhiều khi nghèo quá.
Khó khăn.
Thì thôi cứ làm thôi.
tiến hành kiểm tra thực tế
Tại cơ sở.
Lực lượng chức năng xác định.
Có 17 bình chứa.
Khí N2O loại 70 kg một bình.
10 bình loại 12,5 kg một bình.
chín mươi một vỏ bình kim loại
Trên vỏ bình có ghi chữ khí N2O.
Và không có nhãn mắc.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
500 quả bóng cao su.
Một máy nén khí.
Một thiết bị săn chiết khí.
Một cân điện tử.
Theo cơ quan chức năng.
Số bình khí N2O trên.
Thuộc danh mục hóa chất hạn chế kinh doanh.
Là hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng tạm giữ tang vật.
Phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Đang tạm giữ Rờ Ma Báo.
Và ba đối tượng liên quan để điều tra.
Về các hành vi trộm cắp tài sản.
Chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời khẩn trương xác minh.
Thu hồi tài sản để trả lại cho người bị hại. Đối tượng.
Đối tượng trộm cắp là Rơ Ma Báo.
Sinh năm 2008, trú tại huyện Phú Thiện.
Tại cơ quan công an, Báo khai khoảng 18 h.
Ngày hai tháng mười hai.
Báo dùng thanh sắt phá cửa nhà anh Đặng Văn Thu.
Tại huyện Phú Thiện.
Trộm cắp số tiền 402.400.000 đồng.
Trong tủ gỗ phòng ngủ rồi tẩu thoát.
Chiều tối ngày 4 tháng 12.
Phát hiện Báo tụ tập cùng một số thanh niên khác.
Sử dụng ma túy tại thôn Soma Hang A.
Xã Ia Peng, huyện Phú Thiện.
Công an huyện Phú Thiện đã bao vây bắt quả tang.
Ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, đối tượng Rơ Ma Báo đã nhanh chân bỏ trốn.
Nhưng đã bị bắt giữ vào trưa ngày năm tháng mười hai.
Thu giữ trên người và xe.
Của đối tượng số tiền hơn 53 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Công an thị xã Bến Cát.
Của tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hình sự.
Đối tượng Trần Vũ Phương.
Sinh năm 1995, quê tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để có tiền tiêu xài.
Cá nhân đối tượng Phương thường đến các công ty.
Trên địa bàn khu công nghiệp Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Để giả vờ xin việc.
Sau đó lợi dụng sơ hở của lực lượng bảo vệ.
Trực các cổng của các công ty để ra tay trộm cắp tài sản.
Và dùng thủ đoạn mượn điện thoại di động.
Của bà Vệ rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Phương đã liên tiếp.
Gây ra 6 vụ trộm cướp giật tài sản.
Qua làm việc, đối tượng Trần Vũ Phương.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tiến hành dừng và kiểm tra xe mô tô.
Do Huỳnh Ngọc Tú.
Trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đã phát hiện đối tượng đang vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Vụ việc xảy ra vào lúc 19 h ngày 6 tháng mười hai.
Tại quốc lộ 9.
Thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Thấy lực lượng chức năng, Tú nhảy xuống xe.
Đình bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tú khai nhận.
Mua số ma túy trên từ một người Lào.
Tại thị trấn Lao Bảo để đưa vào thành phố Huế tiêu thụ.
Được biết Tú là đối tượng có một tiền án.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Được gần một năm nay.
Cũng liên quan đến ma túy.
Chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với các bị cáo.
Trương Thị Kim Thanh, Nguyễn Bảo Long.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Thanh Tuyền về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cả ba cùng trú tại tp Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, rạng sáng ngày 15 tháng 10.
Tại khu vực bến phà An Hòa, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an tỉnh An Giang.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do Long điều khiển.
Chở theo Thanh.
Qua đó phát hiện thu giữ hai bọc ma túy loại methamphetamine.
Trọng lượng hơn 110 g.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cùng ngày, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thanh.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện thu giữ trên người của Tuyền.
Là con gái ruột của Thanh.
Cất giấu hơn 4,3 gram methamphetamine.
Từ.
từ tháng tám đến giữa tháng mười
Long đã 5 lần trở Thanh từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến tỉnh An Giang.
Bán ma túy cho con nghiện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Trương Thị Kim Thanh.
Tù trung thân, Nguyễn Bảo Long.
Hai mươi năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Ba năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trần Khánh Quang chú tại huyện Đồng Xuân.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Sông Cầu, tỉnh Phú Yên ra quyết định khởi tố.
Trước đó tại một quán cà phê.
Ở phường Xuân Phú, công an thị xã Đồng Xuân.
Phát hiện Quang đang thu tiền lãi.
Từ chủ quán cà phê.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang đối với Trần Khánh Quang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ hai con dao.
Hai quyển sổ ghi nội dung cho vay.
Gần 180 tờ giấy mượn tiền.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất.
Từ 180 cho đến 240% một năm.
Và Trần Khánh Quang đã cho
một trăm ba mươi năm người trên địa bàn thị xã sông cầu
Và các địa bàn lân cận.
Vay gần 3,5 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, huyện Bến Cầu.
Vào ngày hôm qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Và công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tiếp nhận 256 công dân Việt Nam.
Từ Vương quốc Campuchia trả về.
Ngày 30 tháng 11, các đơn vị chức năng.
Thuộc Bộ Nội vụ Campuchia đã phong tỏa.
Hai khu nhà ở tỉnh Kandan.
Tạm giữ hơn 250 công dân Việt Nam.
Những người này được cho là có hành vi.
Nhập cảnh trái phép, lao động trái phép.
Và nghi vấn sử dụng công nghệ cao.
Để hoạt động lừa đảo.
Do đó, phía Campuchia đã tiến hành xử phạt hành chính.
Sau khi tiếp nhận, lực lượng biên phòng.
Và công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành.
Các thủ tục pháp lý, thủ tục hành chính.
Cho 256 công dân nhập cảnh.
Đối với những trường hợp không đầy đủ giấy tờ.
Bị lập biên bản nộp phạt hành chính.
Thưa quý vị, xác định công tác quản lý nhà nước.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có vai trò quan trọng trong phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Chính vì vậy, thời gian qua cùng với việc đấu tranh xử lý.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã có nhiều cách làm hay.
Sáng tạo trong công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đây là điểm đổi súng lấy quà.
Một mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Và hiệu quả mà công an thị trấn Hồi Xuân.
Huyện Quan Hóa đã áp dụng.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân tự giác giao nộp.
Các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Với những vật dụng đơn giản.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Như mũ bảo hiểm, ấm đun nước.
Hay chai nước mắm, lọ dầu ăn, cân đường.
Nhưng cũng đã nhận được sự hưởng ứng.
Và tích cực tham gia của nhiều người dân.
Trong đó có không ít người.
Đã tự giác mang các loại vũ khí tự chế.
Thời ông cha để lại tôi không biết làm nữa cái này.
Nhưng ngày trước là tôi đi săn.
Những con thú, con chim, con.
Nói chung là thấy con gì cũng bắn.
Bị bắn nổ rồi.
Nhưng bây giờ lại sợ là.
Nó triệt nọc thì chim, sóc.
Các thứ thì nói chung với lại sợ.
Nó trượt cái mũi tim ấy là.
Nó nguy hiểm người.
Bây giờ là chúng tôi đến nộp.
Cái phần quà thì nhận được thì tôi cũng rất cảm ơn.
Mà nếu cũng có tôi cũng vui vẻ thôi.
Vì cái này cũng là về pháp luật của nhà nước.
trách nhiệm của tôi là
những cái quà này

Pháp luật của nhà nước thì tôi cũng là phải giao nộp thôi.
Cũng như huyện Quan Hóa.
Lang Chánh là huyện miền núi biên giới.
Có đông đồng bào các dân tộc sinh sống.
Nên nhu cầu và thói quen chế tạo.
Sử dụng súng, công cụ nguy hiểm.
Để săn bắn bảo vệ mùa màng.
Của người dân nơi đây khá phổ biến.
Để quản lý và thu hồi số vũ khí này.
Công an huyện Lang Chánh.
Đã đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Làm chuyển biến căn bản nhận thức.
Thói quen của đồng bào các dân tộc.
Trong việc tàng trữ, sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Chúng tôi cũng đã phối hợp.
Giao nhiệm vụ.
Cho các ngành đoàn thể.
Tổ chức xuống cơ sở tuyên truyền.
Cho bà con nhân dân trên 5 thôn bản.
Đưa cái nội dung này vào.
Những cái buổi sinh hoạt.
Thôn bản cho bà con nhân dân.
Ký cam kết không chế tạo.
Những cái khẩu súng.
Tự chế nữa.
Từ cái góc độ tuyên truyền.
Bà con đã nhận thức.
Được cái việc giao nộp vũ khí.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Toàn tỉnh đã thu hồi.
Và vận động người dân.
Tự giác giao nộp gần 250 kg pháo.
Hơn 1.300 khẩu súng các loại.
Hơn 2.600 viên đạn.
Gần 3.000 vũ khí thô sơ.
Công cụ hỗ trợ.
Và linh kiện để lắp ráp vũ khí.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung đấu tranh bắt giữ 117 vụ.
một trăm bảy mươi năm đối tượng có hành vi chế tạo
Mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ.
Thu giữ 805 kg thuốc nổ.

Hơn 300 khẩu súng các loại.
Hơn 600.000 viên đạn,
Linh kiện để lắp ráp vũ khí.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Thụ lý rất nhiều các vụ án về vũ khí vật liệu nổ.
Và đây là những cái vụ án mà.
Có những vụ án mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Chúng ta đã thu hồi.
Những cái số vật chứng.
Vũ khí vật liệu nổ rất lớn.
Đặc biệt lớn từ trước đến nay.
Qua công tác phối hợp để chúng ta xử lý.
Và tiêu hủy cái số này thì nó thể hiện cái sự nghiêm minh.
Pháp luật.
Nó răn đe đối với lại các loại tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Và nó góp phần rất lớn.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chung trên địa bàn tỉnh.
Những việc làm thiết thực, hành động quyết liệt.
Trong quản lý vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ của công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã và đang góp phần quan trọng.
Trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Và giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.